Trong các cuộc đấu tranh giành độc lập tự do thống nhất đất nước, bên cạnh lực lượng quân hàm xanh là đội ngũ trí thức, văn nghệ sĩ với những đóng góp không hề nhỏ vào những chiến thắng của dân tộc.
Trong chiến thắng Điện Biên Phủ, lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu, có không ít những tác phẩm âm nhạc được ra đời trong thời khắc lịch sử và sau này trở thành những bài ca bất hủ của nền âm nhạc cách mạng Việt Nam.
Những ca từ và giai điệu ấy suốt 70 năm qua đã trở thành biểu tượng bằng âm nhạc của chiến thắng Điện Biên lịch sử. Một ca khúc được nhạc sĩ Đỗ Nhuận sáng tác trong những đêm lịch sử của đất nước, như tiếng reo ca của hàng triệu người Việt Nam khi ấy.
Bài Giải phóng Điện Biên là rất là nhiều các cung quãng của dân ca Tây Bắc lúc bấy giờ sống.

sau đó bài hát được lan truyền và đi sâu vào lòng trái tim của hàng triệu người dân đất việt
Là sung sướng lắm, thật là tự hào. Để mà sáng tác được những cái ca khúc như thế và cho đến bây giờ vẫn còn nguyên giá trị thì cái người nghệ sĩ có một cái cảm xúc rất là mãnh liệt thì người ta mới gửi gắm vào được những cái tác phẩm.
Những ngày này, nhắc lại kỷ niệm hào hùng vẻ vang của lịch sử đất nước, những nốt nhạc ấy lại rộn rã náo nức, dệt nên khúc tráng ca của dân tộc.